Nhằm bảo tồn và phát huy giá trị không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên một cách bền vững.
Những năm qua, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Kon Tum đã đưa hoạt động cồng chiêng.
Múa xoang vào giảng dạy trong trường học, giáo dục cho thế hệ trẻ truyền thống.
Cũng như nâng cao ý thức tinh thần tự tôn dân tộc ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Đây là buổi học ngoại khóa của các em học sinh trường trung học cơ sở Trần Khánh Dư.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Các em được các nghệ nhân chỉ dạy kỹ thuật múa xoang.
Cách đánh cồng chiêng với các bài chiêng xoang trong các lễ hội của đồng bào Tây Nguyên.
Hiện trường tiểu học Trần Khánh Dư có 10 đội cồng chiêng, múa xoang ở 4 khối lớp.
Có hai đội cồng chiêng, múa xoang đại diện cho hai dân tộc Rơ Ngao và Ba Na.
Em rất thích cồng chiêng múa xoang vì nó là.
Một bản sắc văn hóa của dân tộc em.
Và hàng tuần vào thứ Bảy, Chủ nhật, chúng em được ra nhà rông để tập những điệu xoang.
Những bài cồng chiêng do các chú nghệ nhân trong làng.
Và ở trên trường thì được học những cái điệu múa của các cô.
Và từ đó như các chú nghệ nhân trong làng và các cô đã cùng nhau tạo ra cho chúng em.
Một cái bài cồng chiêng và những điệu xoang rất hay để góp phần giá trị văn hóa dân tộc.
Việc truyền dạy cồng chiêng được nhà trường tổ chức vào 15 phút trước buổi học.
Và các buổi học ngoại khóa thứ ba và thứ năm hàng tuần.
Đây là chương trình ngoại khóa tự chọn có đông học sinh tham gia, tạo cho các em một sân chơi bổ ích.
Qua hoạt động tập luyện và biểu diễn cồng chiêng, múa xoang.
Các em vui thích đến trường và nhà trường gắn bó với cộng đồng hơn.
Và được nhân dân ủng hộ.
Các hoạt động giáo dục ở trong nhà trường.
Qua việc dạy cồng chiêng múa xoang trong nhà trường thì giúp cho thế hệ trẻ.
Tiếp tục kế thừa phát huy cái di sản văn hóa đặc sắc của cha ông để lại.
Đồng thời thì qua dạy múa xoang cồng chiêng cho học sinh.
Giúp cho các em luôn yêu trường, yêu lớp, mến bạn, yêu cộng đồng thôn làng hơn.
Và có nhiều cố gắng hơn trong học tập.
Định kỳ 2 năm một lần, ngành giáo dục tỉnh tổ chức liên hoan cồng chiêng múa xoang.
Cho học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Nhằm góp phần bảo tồn và phát huy di sản văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.